Trong ngày cuối cùng của hội nghị thượng đỉnh bất thường tại Bruxelles, các nhà lãnh đạo Liên minh châu EU ngày 18 tháng 4 tuyên bố.
Sẽ hết sức cố gắng vì một nền hòa bình lâu dài giữa Israel và Palestine dựa trên giải pháp hai nhà nước.
EU tái khẳng định quyết tâm đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza và trả tự do cho tất cả các con tin Israel một cách vô điều kiện.
Giữa lúc căng thẳng gia tăng ở Trung Đông, Hội đồng châu Âu cũng tập trung vào nỗ lực thúc đẩy hòa bình và ổn định trong khu vực.
Thực thi nghị quyết 2728 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
EU thể hiện quan ngại về tình hình căng thẳng giữa Israel và Iran, tái khẳng định đoàn kết với Israel.
Đồng thời nhấn mạnh sẽ triển khai các biện pháp hạn chế mới đối với Iran.
Bên cạnh đó, EU còn kêu gọi thực thi nghị quyết 1701 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để đảm bảo ổn định ở Liban.
Tại hội nghị, EU cũng nhắc lại chính sách ủng hộ dành cho Ukraine và người dân nước này.
Lãnh đạo 27 quốc gia thành viên EU đã nhất trí tăng cường cung cấp viện trợ nhân đạo cho Ukraine.
Cũng như các thiết bị bảo vệ dân sự như máy phát điện và máy biến thế, nhằm giúp đỡ quốc gia Đông Âu đối phó với những thách thức hiện tại.